Tại Hà Nội, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã chủ trì chương trình phối hợp số 90 giữa Chính phủ và Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam về an toàn thực phẩm.
Phát biểu khai mạc chương trình, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cho biết, với trách nhiệm là cơ quan thường trực và chủ trì Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã xây dựng kế hoạch thực hiện chương trình phối hợp số 90 về an toàn thực phẩm.
Chương trình phối hợp được xây dựng với mục tiêu tổ chức vận động toàn xã hội, nâng cao nhận thức, ý thức trách nhiệm của mỗi cá nhân, từng hộ gia đình, tổ chức, doanh nghiệp và cộng đồng dân cư, tạo chuyển biến căn bản trong sản xuất, kinh doanh thực phẩm trên cơ sở hình thành nếp sống văn hóa.
Nông dân Việt Nam là người sản xuất thực phẩm an toàn, người Việt Nam tiêu dùng thực phẩm phải an toàn.
Nội dung phối hợp tập trung tổ chức hoạt động tuyên truyền, vận động toàn dân tham gia bảo đảm an toàn thực phẩm, trong đó chú trọng đến hai đối tượng chính của sản xuất và tiêu dùng là nông dân và phụ nữ, tổ chức giám sát chấp hành luật an toàn thực phẩm do Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và thành phố, các tổ chức chính trị xã hội các cấp chủ trì thực hiện, gồm 3 nội dung: giám sát về chấp hành pháp luật quản lý nhà nước về an toàn thực phẩm tại các sở ngành, quận huyện, giám sát kế hoạch tổ chức triển khai chương trình phối hợp tại cơ sở, giám sát hoạt động sản xuất, kinh doanh thực.
Phẩm của các gia đình, hộ tiểu thương.